Liên quan đến vụ cán bộ công an huyện Đông Anh hành hung phóng viên báo Tuổi Trẻ trong khi đang tác nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu Công an thành phố Hà Nội điều tra làm rõ, xử lý và báo cáo thành ủy.
Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn hỏa tốc gửi công an thành phố về việc điều tra xử lý thông tin báo chí phản ánh.
Liên quan đến việc công an huyện Đông Anh cản trở, hành hung phóng viên.
Theo công văn ngày 23 tháng 9, báo chí phản ánh thông tin một số cán bộ chiến sĩ thuộc công an huyện Đông Anh.
Hành hung phóng viên báo Tuổi Trẻ, cản trở các phóng viên tác nghiệp trên cầu Nhật Tân.
Trước sự việc này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung giao công an thành phố điều tra, xác minh làm rõ nội dung nêu trên.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 27 tháng 9.
Thông tin trả lời báo chí theo quy định.
Trước đó vào sáng sớm ngày 23 tháng 9, tại khu vực cầu Nhật Tân.
Có một người tử vong dưới chân cầu.
Trên cầu là chiếc xe taxi đang đỗ.
Phóng viên Trần Quang Thế công tác tại báo Tuổi Trẻ được tòa soạn phân công đi tác nghiệp.
Tại đây anh Thế bị một nhóm người, trong đó có cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Đông Anh mặc thường phục lao vào cản trở và hành hung.
Phóng viên Trần Quang Thế bị đánh chảy máu mồm, bị đấm vào đầu gây choáng váng.